Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Chương trình thời sự trưa nay sẽ có những nội dung chính sau đây.
Tổng kết 10 năm đề án an ninh lương thực quốc gia. Tạm dừng cấp thị thực cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam. Mưa đá tiếp tục xuất hiện tại Lào Cai, Yên Bái. Thưa quý vị và các bạn,
Trong bối cảnh đại dịch covid mười chín.
Đang bùng phát trên khắp thế giới.
Nhưng với tinh thần vừa chống dịch.
Vừa phải thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã chủ trì hội nghị trực tuyến tổng kết 10 năm.
Đề án an ninh lương thực quốc gia.
đến năm hai nghìn hai mươi
Cùng dự và chủ trì có đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Cùng các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Là các lãnh đạo của các địa phương.
Và 63 điểm cầu trong cả nước.
Đảm bảo an ninh lương thực của đất nước.
Là nhiệm vụ quan trọng trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Để ứng phó với tình hình biến đổi khí hậu.
Và tình hình dịch bệnh diễn ra.
Từ một nước thiếu lương thực, trong 10 năm.
Từ năm 2009 đến năm 2018.
Đã nhập mua dự trữ 1,699 triệu tấn gạo.
Và 804 triệu tấn thóc.
Là một trong ba nước đầu tiên.
Xuất khẩu lương thực với sản lượng lớn.
Gần đây đã áp dụng khoa học công nghệ.
Vào sản xuất nông nghiệp nên gạo của Việt Nam.
Trong năm 2019.
Được công bố là một trong những loại gạo.
Ngon nhất thế giới.
Đời sống người nông dân được cải thiện tốt hơn.
Thiệt hại do thiên tai đã được hạn chế.
Tại hội nghị, Thủ tướng yêu cầu cần mạnh dạn.
Nói về những yếu kém của nông nghiệp nói chung.
Và an ninh lương thực nói riêng.
Thủ tướng đề nghị các địa phương.
Các nhà khoa học đóng góp thêm ý kiến.
Về những biện pháp lớn trong phạm vi quốc gia.
Để đảm bảo an ninh lương thực quốc gia.
Luôn là. Những cái hạ tầng nào.
Tiếp tục đầu tư nông nghiệp. Chứ không phải nếu muốn thâm canh thì hạ tầng nông nghiệp phải được tăng cường thế nào, chứ không phải là thỏa mãn đâu. Rồi.
Nghiệp chế.
Bảo quản làm sao? Rất lớn.
Thoát chúng ta sau.
Vô cùng lớn.
chức trách viên
Khẩu chúng ta như thế nào? Sản lượng lớn nhưng mà chất lượng.
Lớn, có hiệu quả.
Thì phải bằng nguồn nhân lực như thế nào? Thủ tướng yêu.
đối với các dân người
Tinh thần bảo đảm an ninh lương thực quốc gia, nhất là trong thời kỳ biến đổi khí hậu cũng như bệnh dịch hiện nay.
Thủ tướng nhấn mạnh vấn đề chiến lược là phải đảm bảo lương thực dự trữ.
Để đáp ứng nhu cầu người dân, bình ổn thị trường trong bất cứ hoàn cảnh nào.
An ninh lương thực mãi mãi là vấn đề hệ trọng với mọi quốc gia.
Nhất là trong điều kiện bất ổn chính trị trên thế giới, biến đổi khí hậu xảy ra.
Đặc biệt là vấn đề an ninh phi truyền thống.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng mong muốn lắng nghe các ý kiến đánh giá.
Về chỉ đạo điều hành của chính phủ để chỉnh sửa cho phù hợp.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có tờ trình dự thảo nghị định.
Điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Từ ngày 1 tháng 7, 8 đối tượng dưới đây sẽ được tăng thêm 7,382% số tiền được hưởng so với trước đó.
Tám nhóm đối tượng là cán bộ, công chức, công nhân, viên chức và người lao động.
Quân nhân, công an nhân dân và người làm.
Công tác cơ yếu, đang hưởng lương hưu, cán bộ xã, phường, thị trấn quy định.
Tại Nghị định số 92 năm 2009, Nghị định số 121 năm 2003.
và Nghị định số 09 năm 1998 của Chính phủ đang hưởng lương hưu trợ cấp.
Người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động, công nhân cao su đang hưởng trợ cấp.
Cán bộ xã, phường, thị trấn đang hưởng trợ cấp theo quyết định số 130 năm 1975.
Của Hội đồng Chính phủ và quyết định số 111 năm 1981 của Hội đồng Bộ trưởng.
Quân nhân đang hưởng chế độ trợ cấp theo quyết định số 142 năm.
Hai nghìn tám, quyết định số 38 năm 2010 của Thủ tướng.
Công an nhân dân đang hưởng trợ cấp theo quyết định số 53 năm 2010 của Thủ tướng.
Quân nhân, công an nhân dân, người làm công tác cơ yếu hưởng lương như đối với quân nhân.
Công an nhân dân đang hưởng trợ cấp theo quyết định số 62 năm 2011 của Thủ tướng.
Người đang hưởng trợ cấp tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn gửi Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Về hướng dẫn tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam yêu cầu Bảo hiểm xã hội các tỉnh thành phố.
Giả soát, hướng dẫn, tuyên truyền đến các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp.
Trong các ngành nghề lĩnh vực hoạt động sản xuất kinh doanh hoặc theo địa bàn.
Khu vực bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 gây ra.
Có từ 50% trở lên số lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội phải tạm thời nghỉ việc.
Để lập hồ sơ tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội vào quỹ hưu trí và tử tuất.
Kể từ tháng doanh nghiệp đề nghị đến tháng 6.
Năm 2020, tiếp nhận giải quyết hồ sơ đề nghị tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội.
Vào quỹ hưu trí và tử tuất của doanh nghiệp và không tính lãi theo đúng quy định.
Trong thời gian tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội không thực hiện thanh tra chuyên ngành.
Đóng hoặc kiểm tra theo kế hoạch việc chấp hành pháp luật về đóng bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp đối với các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 gây ra.
Nếu không có dấu hiệu vi phạm.
Trong trường hợp đến hết tháng 6 năm 2020, nếu dịch COVID-19 vẫn chưa thuyên giảm và doanh nghiệp có đề nghị.
Thì Bảo hiểm xã hội tỉnh, thành phố phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Tài chính.
Báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố gửi Bảo hiểm xã hội Việt Nam để tiến hành xem xét, giải quyết.
Thưa quý vị, mặc dù đã có nhiều giải pháp nhưng tình trạng thiếu giáo viên ở các cấp học.
Bậc học tại Quảng Ngãi còn nhiều, đặc biệt là ở bậc học mầm non và tiểu học.
Hiện Quảng Ngãi còn có 1.200 giáo viên bị thiếu ở bậc học mầm non và tiểu học.
Do thiếu giáo viên trầm trọng ở các bậc học nên tỷ lệ giáo viên đứng lớp chưa bảo đảm theo quy định.
Ảnh hưởng đến chất lượng giảng dạy và nuôi dạy.
Đặc biệt đối với bậc học mầm non, công tác chăm sóc và nuôi dạy trẻ chưa đáp ứng được yêu cầu.
Vì tỷ lệ giáo viên trên lớp quá thấp.
Việc dạy hai buổi tại các trường tiểu học thực hiện chưa đồng bộ, đại trà vì không bảo đảm tỷ lệ giáo viên.
Chỉ tiêu biên chế giao cho ngành giáo dục của địa phương chưa bảo đảm theo định mức quy định.
Nên rất khó khăn trong việc sắp xếp, bố trí nhân sự ở các trường học.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi đã và đang rà soát, thực hiện điều chuyển giáo viên, phân công kiêm nhiệm.
Thực hiện chế độ giảm định mức tiết dạy và quy đổi các hoạt động chuyên môn khác ra tiết dạy.
Bảo đảm tính hợp lý và cân đối.
Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp thường trực Chính phủ.
Về phòng chống dịch COVID-19. Tạm dừng cấp thị thực cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Trong khoảng thời gian 30 ngày bắt đầu từ 0 giờ ngày 18 tháng 3 năm 2000.
Các trường hợp được miễn thị thực hoặc có giấy miễn thị thực cấp cho người gốc Việt Nam và thân nhân.
Một số trường hợp đặc biệt khác như là chuyên gia, nhà quản lý doanh nghiệp, lao động tay nghề cao.
Khi nhập cảnh phải có giấy xác nhận không dương tính với virus covid mười chín do cơ quan có thẩm quyền.
Ở nước sở tại cấp và giấy này được Việt Nam chấp nhận.
Các biện pháp nêu trên không áp dụng đối với người nhập cảnh vì mục đích ngoại giao, công vụ.
Các trường hợp nhập cảnh phải qua kiểm tra và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch phù hợp theo đúng quy định.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ra thông báo khẩn yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Thực hiện tiếp nhận, cách ly, phòng chống dịch đối với người nhập cư từ các nước ASEAN đến Đà Nẵng.
Kể cả đường hàng không, đường thủy, đường bộ, không được xảy ra sơ suất, đặc biệt là trong 1 đến 2 ngày tới.
Cảng vụ hàng không miền Trung khẩn trương làm việc với các hãng hàng không để cung cấp đầy đủ thông tin hành khách bay từ các nước ASEAN.
Sở Du lịch phối hợp với Hiệp hội Du lịch đàm phán với các cơ sở lưu trú được dự kiến làm địa điểm cách ly tập trung cho người nước ngoài.
Bảo đảm cơ số khoảng 700 phòng, ưu tiên cơ sở có đội ngũ nhân viên điều hành và vận hành, số phòng từ 50 phòng trở lên.
Sở Ngoại vụ thông báo đến các cơ quan chức năng ngoại giao về việc người nhập cảnh từ ASEAN đến Đà Nẵng.
Từ giờ ngày 18 tháng 3 sẽ thực hiện cách ly tập trung trong 14 ngày.
Còn tại Quảng Ngãi, để giảm thiểu tối đa việc lây lan, sẵn sàng và chủ động ngăn chặn ứng phó với dịch bệnh.
Công an tỉnh đã phối hợp với ngành chức năng tăng cường kiểm tra người Việt Nam và người nước ngoài khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Kiểm tra tình hình lưu trú, khai báo y tế, bảo đảm an toàn cho người dân.
Qua công tác kiểm tra, ngành chức năng đã phát hiện một số đơn vị doanh nghiệp lưu trú sai phạm.
Người nước ngoài nhập cảnh lưu trú không khai báo.
Lực lượng công an đã lập biên bản cách ly và xử lý các trường hợp sai phạm.
Sau khi nhận được thông báo của Bộ Y tế về ca mắc COVID-19 thứ 57 của Việt Nam.
Đang được cách ly theo dõi tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh đã chuyển bệnh nhân này đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
để điều trị cách ly theo quy định của Bộ Y tế.
Thay vì phải di chuyển bệnh nhân ra Bệnh viện Trung ương Huế như hai trường hợp trước đó.
Thưa quý vị và các bạn, 9 giờ 30 phút sáng nay.
Ngày 18 tháng 3, Viện Pasteur Nha Trang thông báo có thêm một bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số người mắc bệnh COVID-19 tại Việt Nam lên 67 bệnh nhân.
Bệnh nhân nam 36 tuổi, địa chỉ ở thôn Văn Lâm 3, xã Phước Nam, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Hiện nay, bệnh nhân đang được điều trị tại khoa bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp.
Ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai đã và đang đẩy mạnh tuyên truyền.
Đặc biệt là tại các điểm vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số đang được thực hiện có hiệu quả.
Ngoài các hình thức tuyên truyền qua loa phóng thanh, xe lưu động.
Những ngày này, cán bộ xã Xuân Mỹ, huyện Cẩm Mỹ đã trực tiếp đến các hộ đồng bào dân tộc Chơ Ro.
Để tuyên truyền về các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Qua đó góp phần giúp người dân nâng cao nhận thức và chủ động phòng chống dịch bệnh nguy hiểm này.
Thì cũng nghe truyền bên đài truyền hình với bên hội phụ nữ.
Rồi phát loa, rồi cả gia đình cũng đề phòng để đi làm đeo khẩu trang vậy.
Đồng bào dân tộc hưởng ứng rất là nhiệt tình luôn.
Và bây giờ nhiều người cũng rất là nhận thức cao.
Họ cũng thường xuyên theo dõi trên cái báo mạng á, rồi điện thoại rồi.
Nên là người ta cũng rất là hiểu biết.
Chỉ có một số người lớn tuổi thì nhiều khi cũng chưa được rõ lắm.
Chỉ tính riêng tại địa bàn huyện Cẩm Mỹ.
Có trên 16 hộ đồng bào với nhiều dân tộc.
Khác nhau, đa phần bà con thường sống theo từng ấp và ở các vùng sâu vùng xa.
nên thông tin về dịch bệnh còn hạn chế.
Do đó, chính quyền địa phương đã tăng cường các hình thức tuyên truyền.
Đến tận các hộ dân về phòng chống dịch bệnh.
Cho các cơ quan chức năng, trước tiên là ngành y tế.
Để chủ động trong cái công tác là tham mưu cho ủy ban huyện.
Từ công tác tuyên truyền các cái văn bản của cấp trên.
Tuyên truyền và cái xây dựng các cái kế hoạch.
Theo dõi các thông tin.
Các phương tiện để nắm bắt và triển khai kịp thời cho địa phương.
Tại Đồng Nai, đến thời điểm này.
Dù chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với covid mười chín.
Nhưng các cấp các ngành đang gồng mình phòng chống dịch bệnh.
Lúc này, hơn ai hết, mỗi người dân cần trang bị cho mình kiến thức.
Về công tác phòng chống dịch.
Đồng thời chủ động thực hiện phòng bệnh tại nhà.
Góp phần bảo vệ sức khỏe của chính mình và cộng đồng.
Hiện tại nhiều địa phương trong cả nước đã đóng cửa điểm tham quan.
Dừng hoạt động du lịch vì dịch COVID-19.
Như tại thành phố Hồ Chí Minh, tạm đóng cửa từ ngày 17 tháng 3 đến ngày 1 tháng 4.
Di tích lịch sử Hội trường Thống nhất.
Trong khi đó thì khu du lịch Suối Tiên, Đầm Sen.
Cũng tạm ngừng phục vụ du khách đến hết tháng 3.
Tỉnh Kiên Giang cũng dừng đón khách du lịch quốc tế.
Khách du lịch nội địa đến từ vùng dịch.
và khách du lịch theo đoàn đến tham quan từ 7 giờ ngày 17 tháng 3.
tỉnh ninh thuận cũng quyết định dừng các hoạt động
Tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ vui chơi giải trí.
Các hoạt động tham quan tại các điểm di tích lịch sử.
Các làng nghề truyền thống, danh lam thắng cảnh trên địa bàn từ ngày 17 tháng 3. Tỉnh Bình Thuận, Bình Định tạm dừng hoạt động.
Đón tiếp khách tham quan du lịch.
Tại các điểm di tích lịch sử văn hóa.
Danh lam thắng cảnh, địa điểm du lịch trên địa bàn tỉnh.
Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn cũng dừng khai thác.
Tuyến du lịch ra đảo Nhơn Châu.
Hay còn gọi là cù lao xanh.
Gần như cả nước đóng cửa các điểm tham quan.
Ngừng hoạt động du lịch, bao gồm Quảng Ninh.
Có Hạ Long Yên Tử, Ninh Bình.
Có cố đô Hoa Lư, vườn quốc gia Cúc Phương.
Hà Nội có di tích nhà tù Hỏa Lò.
Văn Miếu Quốc Tử Giám, Thanh Hóa.
Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Quảng Nam có Hội An, Cù Lao Chàm.
Quảng Ngãi có Lý Sơn, Khánh Hòa.
Bà Rịa Vũng Tàu có Côn Đảo, Tiền Giang.
Bến Tre, Đồng Tháp, An Giang.
Tiếp theo chương trình là.
Cụm thông tin về tình hình dịch COVID-19.
Tại các nước trên thế giới.
Singapore hôm qua đã ghi nhận thêm
hai mươi ba ca nhiễm mới mức cao nhất trong ngày
Tại nước này, nâng tổng số ca mắc covid mười chín.
Trong khi đó, Malaysia hiện là quốc gia.
Có số ca nhiễm cao nhất tại Đông Nam Á.
với 673 ca, trong đó có 2 ca tử vong đầu tiên.
Indonesia ghi nhận thêm 2 ca tử vong.
Và đã quyết định tạm ngừng miễn thị thực.
Trong một tháng và mở rộng lệnh cấm nhập cảnh.
thêm hai mươi sáu ca tử vong do covid mười chín
Ở Mỹ, nâng tổng số ca tử vong.
Nước này lên 112, trong đó gần một nửa.
Ở bang Washington, nước Mỹ sẽ bơm.
Tỷ đô la Mỹ kích thích nền kinh tế.
Trong khi tại bang New York đã có đề xuất.
Người dân không ra đường.
Chính phủ Argentina ngày 17 tháng 3.
Đã quyết định tạm dừng các chuyến bay nội địa.
Các tuyến xe khách và tàu hỏa đường dài.
Trong nước trong thời gian 5 ngày, trong khi đó.
Nước láng giềng Bolivia thông báo đóng cửa biên giới.
Mạng xã hội Facebook.
Hỗ trợ 100 triệu đô la Mỹ cho các doanh nghiệp.
Nhỏ tại 30 nước để ứng phó.
Trước những tác động tiêu cực về kinh tế của dịch bệnh.
Quyết định hỗ trợ được đưa ra do Facebook.
Nhận thấy hỗ trợ tài chính là cách tốt nhất.
Giúp các doanh nghiệp nhỏ vượt qua giai đoạn.
Thách thức hiện nay.
Bộ trưởng Tài chính Anh đã công bố gói hỗ trợ.
Cho các doanh nghiệp Anh vay trị giá 330 tỷ bảng.
Nhằm thúc đẩy kinh tế Anh.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 đang lan rộng.
Ngoài ra, thuế đối với bất động sản.
Cho kinh doanh thương mại được miễn trong năm nay.
Các cửa hàng, quán xá, nhà hát, nhà hàng ăn.
Sẽ không phải trả lãi suất.
Vay ngân hàng trong 12 tháng.
Ban tổ chức nhiều sự kiện thể thao quốc tế.
Đã đồng loạt thông báo hoãn một loạt sự kiện.
như các giải bóng đá euro hai nghìn hai mươi
Copa America và giải quần vợt.
Pháp mở rộng.
Liên đoàn bóng đá châu Âu đã chính thức xác nhận.
Hoãn giải Euro 2020 sang năm 2021.
Tiếp theo chương trình, mưa đá.
Tiếp tục xuất hiện tại Lào Cai, Yên Bái.
Bạc Liêu sản xuất an toàn trong mùa hạn mặn.
Thưa quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao.
Kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Nên đêm ngày 17 tháng 3.
Rạng sáng ngày 18 tháng 3.
Nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Có mưa vừa, mưa to.
Đặc biệt là một số địa phương còn xuất hiện.
Cả mưa đá làm ảnh hưởng và thiệt hại.
Đến nhà cửa hoa màu của người dân.
Theo thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai.
Qua thống kê sơ bộ từ các địa phương.
Mưa đá và rông lốc đã làm 82 nhà dân.
Bị tốc mái, vỡ ngói.
Trong đó gần 50 nhà bị hư hỏng trên 50%.
Hàng trăm hectare cây trồng.
Tại các huyện Simacai, Bắc Hà.
Văn Bàn và Mường Khương bị ảnh hưởng.
Ngay sau khi xảy ra rông lốc, mưa đá.
Các địa phương của tỉnh Lào Cai đã nhanh chóng.
Chỉ đạo cán bộ, dân quân và các lực lượng chức năng khác.
Xuống các thôn bản hỗ trợ người dân.
Sửa chữa nhà cửa, khắc phục thiệt hại.
Nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Đồng thời thống kê lên phương án.
Để hỗ trợ cho người dân.
Vào khoảng 23 h ngày 17 tháng 3.
Trên địa bàn huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra rông lốc kèm theo mưa đá.
Cục bộ ở nhiều xã thị trấn.
Đã làm nhiều diện tích hoa màu vụ xuân bị thiệt hại.
Một số nhà ở của các hộ gia đình.
Bị tốc mái do mưa to còn gây.
Ngập cục bộ đường tỉnh 171.
Huyện Lục Yên đã chỉ đạo các xã thị trấn.
Rà soát, thống kê thiệt hại.
Huy động lực lượng tham gia giúp đỡ khắc phục.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái dự báo.
Vẫn có mưa, nhiệt độ xuống thấp ở vùng núi.
Các địa phương cần duy trì trực ban.
Để phòng chống mọi tình huống có thể xảy ra.
Thưa quý vị, hiện nay.
Nhiều tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long.
Đang phải gồng mình chống chọi.
Với hạn hán và xâm nhập mặn diễn ra.
Ngày càng khắc nghiệt. Tại Bạc Liêu.
Thì nhờ chủ động triển khai các giải pháp.
Ứng phó nên đến thời điểm này.
Sản xuất của người dân vẫn bảo đảm.
Đây là mô hình tưới ướt khô.
Sen kẽ của nông dân xã Vĩnh Hưng.
Huyện Vĩnh Lợi với ưu điểm tiết kiệm.
Nguồn nước tưới, chi phí đầu tư thấp.
Và năng suất cao đang tiếp tục được nhân rộng.
Đây là mô hình thích ứng tốt trong thời điểm hạn mặn.
Mình có cái trạm bơm.
Thành ra khi mà ở trên thông báo về.
Ở huyện thông báo về là.
Nước mặn thì báo cho mình trước.
Có một tuần lễ nó gần tới rồi.
Thì mình đắp mình đưa lên thành ra hầu như lúa.
Từ cái lúc mà mình có cái cánh đồng.
Rồi có trạm bơm, đầu tư trạm bơm.
Rồi tới đến bây giờ thì.
Mình không có bị cái trường hợp mà.
Nhiễm mặn trên ruộng.
Là coi như không bị. Và ở đây thì mình làm là ba vụ.
Rút kinh nghiệm từ đợt hạn mặn hai nghìn.
Huyện Vĩnh Lợi đã triển khai công tác.
Ứng phó ngay từ đầu mùa khô theo cảnh báo.
Của ngành chức năng. Đến thời điểm này.
Tình hình sản xuất trên địa bàn huyện vẫn bảo đảm ổn định.
Nhiều diện tích lúa đã bắt đầu thu hoạch.
Ước tính năng suất bình quân từ 6.
Đến 7 tấn trên một hectare.
Kiểm tra các cái cống.
Để có giải pháp cụ thể như là.
Đắp xuống cát.
Để ngăn không cho nước mặn xâm nhập vào.
Thường xuyên đo độ mặn.
Rồi cảnh báo cho bà con khu vực.
Các cái điểm mà có nguy cơ.
Xâm nhập mặn để khuyến cáo.
Bà con cách bơm rồi.
Kỹ thuật để bơm xả làm sao.
Cho đảm bảo không để.
Nhiễm mặn vào lúa thì qua đó thì.
Công tác phòng chống hạn mặn.
Đạt hiệu quả. Năm nay tỉnh.
Bạc Liêu đã chủ động điều chỉnh lịch thời vụ.
Và giảm hơn 5.400 hectare lúa.
Đông xuân tại các vùng có nguy cơ thiếu nước.
Đồng thời tăng cường các giải pháp bảo vệ.
Các diện tích lúa đông xuân, trong đó khuyến cáo.
Người dân áp dụng các biện pháp tưới nước tiết kiệm.
Trong trường hợp xấu, tỉnh sẽ đắp
Đập tạm để bơm và chữ nước.
Ngọt bảo vệ cho các diện tích lúa đông xuân.
Không để xảy ra thiệt hại.
Mới đây, Hội đồng Nhân dân.
Thành phố Đà Nẵng đã thống nhất chấp thuận.
Chủ trương đầu tư 4 dự án đô thị sinh thái.
Ở Tây Bắc Đà Nẵng với tổng vốn.
Đầu tư gần 4.000 tỷ đồng.
Đồng thời giao Ủy ban Nhân dân thành phố thực hiện.
Dự án bao gồm.
Khu biệt thự sinh thái Hồ Trước Đông.
Xã Hòa Nhơn, khu biệt thự sinh thái phía Tây.
Đường tránh Nam Hải Vân, khu đô thị.
Sinh thái phía Bắc đường Hoàng Văn Thái.
Khu biệt thự sinh thái phía đông đường tránh Nam Hải Vân.
Thành phố Đà Nẵng cho biết gần 4.000 tỷ đồng.
Trên chưa bao gồm tiền sử dụng đất.
Các dự án sẽ được đấu thầu để chọn.
Nhà thầu xây dựng khu đô thị sinh thái.
Theo điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Đà Nẵng.
Đến năm 2030, tầm nhìn hai nghìn bốn mươi năm.

Mở rộng phía tây huyện Hòa Vang.
Hình thành các đô thị giãn dân, dự kiến.
Có đường sắt Bắc Nam, cao tốc. Đây là.
Cụm đô thị sinh thái lớn nhất hiện nay.
Được đầu tư tại thành phố Đà Nẵng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Vừa thống nhất đề xuất của Sở Kế hoạch.
Và Đầu tư thí điểm đầu tư hệ thống.
Xe đạp điện chia sẻ người dùng.
Qua phần mềm quản lý điện thoại thông minh.
Tại khu vực quận Hoàn Kiếm.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Giao Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Hướng dẫn nhà đầu tư điều chỉnh lại tên đề án.
Thí điểm ngắn gọn, phù hợp với bản chất.
Dự án cho thuê xe đạp điện theo mô hình.
Kinh tế chia sẻ, việc ứng dụng công nghệ.
Thông tin để phục vụ quản lý, vận hành.
Không phải dự án công nghệ thông tin.
Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Cùng Sở Giao thông Vận tải và Ủy ban nhân dân.
Quận Hoàn Kiếm nghiên cứu tham mưu.
Xác định vị trí để xe đạp.
nằm ngoài không gian phố đi bộ hợp lý.
Để thay thế đi bộ nhưng kết nối được.
Với các phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Kết nối giữa các trụ sở cơ quan với các trung tâm.
Thương mại, các sở ngành liên quan.
Đưa ra quy định về việc sử dụng hệ thống.
Xe đạp điện trong khu vực thời gian cho phép.
Và công khai quy định với người dân.
Xe đạp điện phải thiết kế đặc thù.
Gắn với logo thành phố Hà Nội.
Mới đây, Bệnh viện Nhi Trung ương đã triển khai.
Mô hình tiêm chủng mở rộng ngay tại bệnh viện.
Đây là lần đầu tiên các mũi vaccine.
Miễn phí trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Quốc gia được thực hiện tại một bệnh viện công.
Em bé này đã bỏ lỡ một kỳ tiêm do mắc bệnh.
Đường tiêu hóa. Sau khi được điều trị.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương và được các bác sĩ.
Tư vấn. Em đã được tiêm mũi viêm gan B.
Một trong những mũi tiêm nằm trong chương trình.
Tiêm chủng mở rộng. Cháu là cũng định đi tiêm chủng từ lâu rồi, thế cũng may làm sao mà tình cờ hai mẹ con đi ngang qua đây.
Mỗi ngày, Bệnh viện Nhi Trung ương.
Tiếp nhận hơn 4.000 ca khám ngoại trú.
Và nội trú, trong đó có 1/2.
Bệnh nhân mắc các bệnh mãn tính. Những.
Bệnh nhi này theo quy định mới sẽ không.
Được tiêm chủng tại tuyến dưới. Vì vậy.
Nhiều em nhỏ có thể sẽ bị bỏ qua mũi tiêm.
Chính vì vậy, bệnh viện quyết định.
Triển khai tiêm chủng tại viện.
nghị định hai nghìn bốn trăm bảy mươi những bệnh nhân
Có các cái bệnh đặc biệt thì sẽ thực hiện.
Tổ chức tiêm chủng tại bệnh viện.
Và cũng theo cái nghị quyết 20 của ban.
Cán sự của Trung ương Đảng.
Sẽ khuyến khích để nâng cao chất lượng.
Sức khỏe của toàn dân. Thế thì từ cái mục tiêu.
Đấy thì chúng tôi thấy rằng là nó sẽ có mất.
Sự công bằng trong y tế.
Tức là những cái bệnh nhân khỏe mạnh thì lại được tiêm rất là nhiều.
Nhưng trong đó khi đó những đối tượng.
Mà cần được tiêm, đặc biệt các cái bệnh nhân.
Mắc các bệnh mãn tính thì không được tiêm chủng.
Vì vậy mà dựa trên cái vấn đề đấy.
Thì bệnh viện cũng đã quyết tâm.
Thực hiện tổ chức các chương trình.
Hoạt động tiêm chủng tại bệnh viện.
Hiện tại bệnh viện đang triển khai.
Tiêm chủng mở rộng và tiêm chủng dịch vụ.
Đặc biệt, đối với những bệnh nhi không đi lại được.
Yếu hay thở oxy thì trung tâm.
Sẽ cử bác sĩ và điều dưỡng xuống tận bệnh phòng.
Để khám và tiêm nếu đủ điều kiện.
Ra là cũng mới triển khai được có mấy hôm.
Nhưng mà cũng gây được một cái hiệu ứng rất là tốt.
Và người dân thì cũng rất là.
Hứng thú với vấn đề này.
Bởi vì là những cái bệnh nhân mà có các bệnh mãn tính.
Nhập viện thông thường cũng không phải là.
Hầu hết là các bệnh nhân có điều kiện.
Hầu hết là những cái bệnh nhân cũng có nhiều cái hoàn cảnh.
Khó khăn. Chính vì vậy mà.
Cái chương trình mà tiêm chủng mở rộng mình được mở ra.
Và các bệnh nhân rất là hào hứng.
Là một trong những bệnh viện.
Có số bệnh nhi đến thăm khám điều trị.
Cao nhất cả nước. Việc triển khai tiêm chủng mở rộng.
Trong viện sẽ giúp các bậc phụ huynh thuận lợi.
Kết hợp trong đi lại và yên tâm về công tác.
Theo dõi sau tiêm nếu có biến chứng xảy ra.
Hy vọng rằng với mô hình này.
Tỷ lệ tiêm chủng mở rộng sẽ ngày càng cao trong cộng đồng.
Thưa quý vị, bằng tình cảm, trách nhiệm.
Và sự tri ân sâu sắc, hơn 30 năm qua.
Các cán bộ.
Và nhân viên đội quy tập 58.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình.
Đã vượt qua mọi khó khăn nguy hiểm.
Để có thể quy tập.
Hài cốt các liệt sĩ tình nguyện.
Và chuyên gia Việt Nam hy sinh tại Lào.
Đưa về an táng.
Từ nguồn thông tin của nhân dân nước bạn Lào cung cấp.
Sau hơn 4 ngày mở rộng địa bàn tìm kiếm.
Đội quy tập 589 đã tiến hành khảo sát.
Và tìm thấy hai hải cốt liệt sĩ.
Là bộ đội Việt Nam hy sinh trong kháng chiến.
trong mỹ năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Ở khu vực hang đá Thạm Long.
nằm cách nhau gần 50 mét.
Ở độ sâu 50 cm.
Thực hiện cái nhiệm vụ này.
Khi mà gặp được cả hài cốt liệt sĩ.
Thì rất là phấn khởi.
Mình cũng rất là mong muốn.
Để tìm kiếm có các bác.
Để đưa các bác.
Quê hương đất mẹ.
Từ đầu mùa khô.
Năm 2019 cho đến nay.
Đội quy tập 589 đã triển khai lực lượng.
Tìm kiếm ở 60 bản làng của tỉnh Khăm.
Cất bốc được 19 hài cốt liệt sĩ.
Quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Nâng tổng số hải cốt liệt sĩ tìm được.
Trên đất bạn Lào từ trước đến nay.
Là 1.726 hải cốt.
Vì nền tự do độc lập, vì nhiệm vụ quốc tế cao cả.
Những người con ưu tú của dân tộc Việt Nam.
Đã anh dũng hy sinh.
Và còn rất nhiều hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện.
Còn nằm lại trên đất nước Lào anh em.
Với trách nhiệm của thế hệ hôm nay.
Cán bộ nhân viên đội quy tập 589.
Sẽ nỗ lực quyết tâm.
Khi còn có thông tin về liệt sĩ.
Thì các anh vẫn tiếp tục đi tìm đồng đội.
Quý vị và các bạn thân mến.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.